Tại hội nghị tổng kết quy chế phối hợp thực hiện công tác năm 2017 và các nhiệm vụ trọng tâm công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Giáo dục năm 2017.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thẳng thắn nhìn nhận những khuyết điểm hạn chế của ngành và mong muốn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nâng cao vai trò giám sát kết quả của Bộ.
Về việc suy thoái đạo đức nhà giáo trong thời gian qua, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho rằng trong quá trình đổi mới giáo dục.
Cán bộ nhà giáo trong quá trình đổi mới thì cũng không tránh khỏi tình trạng không theo kịp, thậm chí có những biểu hiện trái với quy định đạo đức nhà giáo.
Nhưng theo Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đây cũng chỉ là số nhỏ. Tuy nhiên.

Mà cũng không thực sự là đúng. Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ mong muốn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giám sát đúng những gì mà ngành giáo dục đã làm được và những gì chưa được thì phải chỉnh.
Cần có cái nhìn đa chiều về quá trình đổi mới, như vậy mới tạo được sự đồng thuận cao trong xã hội, chứ không nên tập trung vào những trường hợp cá biệt.
Như vậy sẽ tạo dư luận xấu. Về vấn đề giáo sư, phó giáo sư, Bộ sẽ rút kinh nghiệm sâu sắc.
Là vấn đề cũng rất phức tạp, tôn trọng ý kiến của các nhà khoa học rất đa dạng, thì bộ cũng lấy ý kiến của các nhà khoa học các bộ ngành, thì có những người cho rằng là phải theo Tây, áp dụng nước ngoài vào.
Thì thưa các quý vị thì nước ta không thể ngay một lúc mà nhiều nước cũng vậy, cũng không thể cứ mang quốc tế vào ngay.
Nhưng cũng có những trường hợp nói rằng là phải có đặc thù, ví dụ đặc biệt những môn xã hội nhân văn hay là chính trị an ninh.
Thế thì bộ cũng lắng nghe báo cáo thật với các quý vị là cũng rất kỹ, dẫn đến là cái thời gian để hoàn chỉnh.
Cái quy chế mới, cái quyết định mới trình Thủ tướng nó có chậm và từ cái đấy nó cũng phát sinh, nhưng sau đó khắc phục ngay.
Và bây giờ đã có một cái dự thảo lắng nghe ý kiến của các nhà khoa học, tất nhiên về cơ bản là nhất trí.
Và tới đây thì Bộ cũng xin phép được trình Thủ tướng để ban hành, để giải quyết những cái vấn đề mà bất cập của cái quy chế hiện hành.
Về vấn đề này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xử lý vấn đề này hết sức nghiêm túc.
Tiếp theo đây sẽ củng cố lại Hội đồng Giáo sư Nhà nước với quy chế mới.